Với hệ thống sông Lô, sông Gâm và lòng hồ thủy điện Tuyên Quang đã tạo cho tỉnh Tuyên Quang có nhiều điều kiện thuận lợi phát triển nuôi trồng thủy sản.
Những năm qua, cấp ủy chính quyền tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều chủ trương chính sách tạo điều kiện thuận lợi để người dân phát triển nghề cá.
Các giống cá được nuôi gồm những giống cá có năng suất hiệu quả kinh tế cao, phù hợp với điều kiện môi trường của vùng lòng hồ thủy điện.
Với lượng cá nuôi và cá đánh bắt tự nhiên, hồ thủy điện Tuyên Quang là nguồn cung cấp sản phẩm thủy sản lớn cho thị trường trong và ngoài tỉnh. Tuyên Quang có một cái tiềm năng rất lớn là các cái nguồn cá có giá trị cao, ví dụ như cá lăng.

Ngăn tạo thành một hồ nuôi cá với diện tích hơn 10 hectare. Anh Sơn cho biết mỗi năm cũng cho thu nhập từ 70 đến 80 triệu đồng. Trong eo ngách này chỉ yếu nuôi cá chép với cá rô. Đấy, có ưu điểm là môi trường nước là rất là sạch, nó nuôi mình cái diện tích rất ít nhưng mà là cái sản lượng cá này cũng nhiều. Trong này thì nó có nguồn thức ăn tự nhiên ở tại trong eo ngách.
Đến nay, huyện Na Hàng và Lâm Bình đã thu hút được 4 doanh nghiệp lớn cùng nhiều hợp tác xã, hộ nông dân tham gia nuôi cá lồng với trên 500 lồng cá. Qua tổng kết thì bước đầu thì việc phát triển các cái mô hình nuôi trồng thủy sản.